Ẩm thực là đề tài được nhóm Sẩm Hà Thành ấp ủ từ nhiều năm qua và được nhạc sĩ Nguyễn Quang Long sáng tác vào những tháng cuối năm 2016. Trong quá trình lên ý tưởng thực hiện MV, nhóm đã chọn ra 4 món đặc trưng có truyền thống lâu đời, được phổ biến rộng rãi đối với các tầng lớp người dân là phở, bún chả, bún đậu và bánh tôm. Nhóm Sẩm Hà Thành đã quyết định chọn 4 món để trong cái bài sẩm này. Và đương nhiên là đối với các cái món ăn của Hà Nội thì rất là phong phú và đa dạng.
vậy chính vì vậy mà quý vị sẽ thấy được là
Đối với phần hình ảnh, khi vừa phải toát lên nét đẹp ẩm thực nhưng phải bảo đảm những yêu cầu nội dung của một sản phẩm âm nhạc. Với người dân Hà Nội, không chỉ là.
Đơn thuần, đó còn là nét đẹp tinh tế của văn hóa ẩm thực Việt Nam. Biết rồi liệu có quên không? Món gây thương nhớ sâu nồng với đầy. Đối với mỗi một bài sẩm khi mà Quang Long sáng tác và.

Với Sẩm Trà Đá, tức là nó trong cái nghệ thuật thì nó có cái sự dân dã. Về chính vì vậy mà quý vị sẽ thấy được là ví dụ như là có cái đến tận cái anh Obama cứ là mê tít ní món bún chả Hà Thành thôi. Với nội dung độc đáo cùng cách thể hiện mới.
MV Tứ vị Hà Thành.
Khiến khán giả rất bất ngờ với những câu ngâm tưởng chừng rất nên thơ, lãng mạn.
Nhưng sẽ phải giật mình vì những triết lý sâu sắc trong từng món ăn được nêu ra.
MV không chỉ mang đến sự thú vị trong thưởng thức ẩm thực.
Mà còn có cả cái thi vị khi được bộc bạch qua những câu sẩm của dân tộc.
Với chủ đề Đờn ca tài tử Nam Bộ, bảo tồn và phát triển.
Festival Đờn ca tài tử quốc gia lần thứ.

Ra tại tỉnh Bình Dương từ ngày 8 tháng 4 đến ngày 12 tháng 4 năm 2017.
Thông qua các chương trình tọa đàm, giao lưu, biểu diễn nghệ thuật đơn ca tài tử.
Đêm hội tôn vinh các nghệ nhân và nhiều hoạt động phong phú.
Đây còn là dịp để công chúng hiểu hơn, thêm yêu mến và tự hào.
Về một loại hình nghệ thuật độc đáo của dân tộc Việt Nam nói chung.
Và người dân Nam Bộ nói riêng.
Đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Festival Đờn ca tài tử quốc gia lần thứ hai.
Bình Dương năm 2017 diễn ra từ ngày tám đến ngày 12 tháng 4.
Với sự tham gia của 21 tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ.
Có hoạt động đờn ca tài tử sôi nổi.
Như Bạc Liêu, Cà Mau, Cần Thơ, Đồng Tháp, Hậu Giang, An Giang, Kiên Giang, Tiền Giang.
Vĩnh Long, Tây Ninh, Long An, Bình Dương và thành phố Hồ Chí Minh.
Lễ khai mạc đã để lại ấn tượng sâu sắc với câu chuyện dẫn dắt khán giả.
Tìm về con đường hình thành và phát triển của đờn ca tài tử.
Sân khấu được trang trí sinh động, tái hiện lại cảnh thuyền ghe tấp nập.
Không khí sông nước rộn ràng với những bài bản tài tử ngược dòng thời gian.
Rồi đến những lễ hội Kỳ Yên với dấu ấn nhạc lễ khai mở cho sự ra đời của đờn ca tài tử.
Tiếp đó là cải lương ra đời, mang đến nét văn hóa đặc sắc cho miền sông nước Nam Bộ. Cái cảm nhận đầu tiên của chúng tôi.